Quý 1 năm 2024 đã có nhiều điểm sáng trong thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Toàn ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Các chỉ tiêu cơ bản đều tăng so với cùng kỳ.
Quyền lợi của người tham gia thụ hưởng chính sách được đảm bảo kịp thời, đầy đủ.
Công tác cải cách thủ tục hành chính, chuyển đổi số có nhiều chuyển biến.
Bộ máy tổ chức tiếp tục được kiện toàn, nhất là việc thành lập cơ quan thanh tra Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đã góp phần khẳng định vai trò vị thế của ngành trong sự nghiệp an sinh xã hội đất nước.
Trong quý 1, toàn ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tiếp tục chủ động tích cực phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Trong việc tham gia xây dựng, sửa đổi các dự luật, dự thảo nghị định, thông tư liên quan đến việc thực hiện.
Chế độ chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế như Luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi.
Luật Bảo hiểm y tế sửa đổi.

Giải quyết các vướng mắc trong công tác khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, đảm bảo tốt quyền lợi cho người tham gia bảo hiểm y tế.
Xây dựng hoàn thiện các văn bản báo cáo gửi Quốc hội, Chính phủ và các bộ ngành.
Các chỉ tiêu phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế đều tăng so với cùng kỳ năm 2023.
Trong đó, số người tham gia bảo hiểm xã hội là gần 14,7 triệu người, tăng 1,6%, trong đó bảo hiểm xã hội bắt buộc là hơn 15,9 triệu người.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện là trên 1,4 triệu người. Số người tham gia bảo hiểm thất nghiệp là 14,2 triệu người, tăng 1,6.
Số người tham gia bảo hiểm y tế gần 90,2 triệu người, tăng 0,24.
Báo cáo về tình hình triển khai nhiệm vụ, lãnh đạo bảo hiểm xã hội các địa phương cho biết một số giải pháp được các tỉnh tập trung đẩy mạnh là công tác tham mưu chính quyền địa phương.
Có thêm các chính sách hỗ trợ cho người khó khăn tham gia các chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, tăng cường công tác truyền thông.
Phân công cán bộ thu bám sát cơ sở, đơn vị sử dụng lao động để đốc thu bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp đúng, đủ, kịp thời, đảm bảo quyền lợi của người lao động.
Quý 1 năm 2024, trong bối cảnh tình hình có nhiều diễn biến mới, nhờ sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị, tình hình kinh tế xã hội tiếp tục chuyển biến tích cực, toàn diện.
Kết quả tháng 3 năm 2024 cao hơn tháng 1 và tháng 2. Tình hình quý 1 năm 2024 khởi sắc hơn quý 1 năm 2023 trên hầu hết các lĩnh vực.
Công tác an sinh xã hội có những điểm sáng. Đóng góp vào những kết quả đó là những kết quả tích cực toàn ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã đạt được trong quý 1 năm 2000.
Đây là cơ sở để Bảo hiểm xã hội Việt Nam tiếp tục triển khai tốt nhiệm vụ trong quý 2 năm 2024 và những tháng cuối năm.
Thứ nhất là phải bám sát.
Cái chủ trương, đường lối, định hướng, chỉ đạo của Đảng, Quốc hội, Chính phủ và các mục tiêu, kế hoạch trong chiến lược phát triển của ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam đến năm.
2030. Thì cái này cũng hoan nghênh các đồng chí.
Có cái chiến lược này thì là một cái định hướng nó mang chất lâu dài, trong đó có mục tiêu, có giải pháp, trong đó có cái phối hợp giữa các cái bộ ngành, vân vân.
Đấy, đến năm 2030 thì tôi đề nghị là các ông chí bám cái này để cụ thể hóa thành những cái mục tiêu trong từng cái giai đoạn.
Và triển khai trong toàn ngành bảo hiểm.
Tôi tin tưởng rằng tập thể lãnh đạo, viên chức, người lao động, công chức của ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam sẽ tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết sáng tạo.
Hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao trong năm 2024, góp phần đảm bảo an sinh xã hội, xứng đáng là niềm tin của Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân.
Thời gian tới, Bảo hiểm xã hội các địa phương xác định sẽ bám sát các chỉ đạo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Chỉ đạo cấp ủy chính quyền địa phương phối hợp chặt chẽ với các cấp các ngành trên địa bàn trong thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Các đơn vị trực thuộc Bảo hiểm xã hội Việt Nam tiếp tục chủ động nắm bắt, đánh giá những vướng mắc trong thực tiễn tổ chức thực hiện chính sách pháp luật.
Phối hợp chặt chẽ với các ngành, các cấp, đề xuất kiến nghị cơ quan có thẩm quyền sửa đổi bổ sung chính sách pháp luật bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế cho phù hợp.
Phản ứng chính sách chủ động, linh hoạt, kịp thời, hiệu quả về những vấn đề mới, khó, phức tạp, nhạy cảm.
Về công tác thu, phát triển người tham gia, tiếp tục tăng cường vai trò hoạt động của Ban chỉ đạo thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế các cấp.
Phát huy vai trò của người đứng đầu, giao chỉ tiêu, đánh giá, kiểm tra, kiểm điểm.
Mặt khác, cần đổi mới hơn nữa nội dung, hình thức, phương pháp truyền thông, chú trọng phát huy ưu thế của các hình thức, phương pháp truyền thông hiện đại.
Đa phương tiện trên các ứng dụng Internet, đảm bảo người dân có thể tiếp cận tốt nhất mọi thông tin về chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Các đơn vị tăng cường phối hợp để đôn đốc thu, giảm số tiền chậm đóng, giải quyết chi trả kịp thời.
Đầy đủ các quyền lợi về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Tăng cường công tác thanh tra kiểm tra chuyên ngành, đột xuất, kịp thời xử lý các hành vi vi phạm.